Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay chín tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử Nguyễn Thái Luyện, 36 tuổi.
Chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba và 22 đồng phạm về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Sáng nay, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi các bị cáo.
Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc điều hành công ty Alibaba là người đầu tiên trả lời thẩm vấn.
Trả lời hội đồng xét xử, bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho rằng bản thân không lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phủ nhận cáo trạng.
Về việc xin dự án để phân lô bán nền, bị cáo Luyện cho rằng bản thân đã vận dụng luật đất đai.
Không kêu oan như Nguyễn Thái Luyện, bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ Nguyễn Thái Luyện và bị cáo Nguyễn Thái Lĩnh, em trai Nguyễn Thái Luyện đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Các bị cáo khai mọi việc đều làm theo chỉ đạo của Luyện.